Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội thống kê đến hết tháng 5 năm 2019, Hà Nội có trên 265.000 doanh nghiệp.
Trong đó tỷ trọng doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm 97%, đóng góp 40% GDP.
Số doanh nghiệp thành lập mới tại Hà Nội tăng trung bình khoảng 10 mười năm một năm.
Bình quân cứ 30 người dân thủ đô có một doanh nghiệp được đăng ký thành lập.
Cao gấp 5 lần mức bình quân chung cả nước.
Để thực hiện mục tiêu có thêm 200.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong đó có đẩy mạnh cải cách hành chính trên tất cả các lĩnh vực.
Riêng năm 2019, thành phố bố trí khoảng 21 tỷ đồng để thực hiện 5 chương trình đào tạo.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực cho doanh nghiệp trên địa bàn.